Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện đại biểu Quốc hội Phạm Phú Quốc, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Có hai quốc tịch đã và đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận xã hội trong những ngày này.
Cộng đồng mạng dậy sóng khi ông Phạm Phú Quốc là đảng viên, là đại biểu Quốc hội.
Và mới cuối năm 2019, ông này được UBND tp Hồ Chí Minh bổ nhiệm giữ chức vụ tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, một doanh nghiệp nhà nước lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Ấy vậy mà ông Quốc lại có quốc tịch Síp.
Ngay sau khi dư luận lên tiếng thì ông Phạm Phú Quốc đã thừa nhận là có quốc tịch Cộng hòa Síp từ giữa năm 2018.
Lý do được ông đưa ra đó là do gia đình bảo lãnh chứ không phải là do ông này mua quốc tịch.
Theo như quy định chung, nếu như đại biểu có sự thay đổi về lý lịch thì bắt buộc phải báo cáo với cơ quan quản lý.
Thế nhưng trong 2 năm qua lại không có ai hay biết.
Vậy vấn đề này được cư dân mạng bàn luận như thế nào?
Mời quý vị và các bạn theo dõi trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay. Thông tin các bài điều tra của hãng tin Al Jazeera Qatar được đăng tải trên mạng xã hội tiết lộ về một người tên Phạm Phú Quốc có hộ chiếu Síp, ngay lập tức thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội. Cộng đồng mạng dậy sóng.
Khi ngay sau đó, ông Phạm Phú Quốc, đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh trả lời báo chí đã thừa nhận có quốc tịch Cộng hòa Síp.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tại sao ông Quốc lại có quốc tịch Síp và cơ quan chức năng có được báo cáo về việc này? Tại sao một cá nhân được giao các nhiệm vụ công quan trọng tại quốc gia mà lại muốn mua quốc tịch thứ hai cho họ và gia đình?
Làm sao ông Quốc có được số tiền lớn như vậy để đầu tư vào ship như điều kiện để có hộ chiếu?
Tại sao những người làm công tác quản lý cán bộ lại không biết việc này?
Có lẽ không thể có một quy trình nào đủ chặt, đủ ngăn được gian dối nếu người ta thực sự cố tình muốn giấu.
Với đông đảo cư dân mạng, việc ông
Phạm Phú Quốc đang là đại biểu Quốc hội, là đảng viên và đang đảm nhận chức vụ Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển Tân Thuận.
Một doanh nghiệp nhà nước lớn của thành phố Hồ Chí Minh nhưng lại có quốc tịch Síp là không thể chấp nhận được.
Có hay không lỗ hổng trong công tác quản lý cán bộ?
Vụ việc này cần sớm phải được cơ quan chức năng làm rõ, kết luận và xử lý nghiêm.
Trả lời báo chí về vấn đề này, ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết.
Theo thông tin phản ánh, ông Phạm Phú Quốc có quốc tịch thứ hai tại Síp từ năm 2018.
Nhưng cho tới nay cũng chưa có báo cáo cơ quan này.
Do đó, sự việc này sẽ được báo cáo lên các cấp có thẩm quyền để xem xét quyết định.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh cùng các cơ quan có liên quan cũng sẽ phải có báo cáo về việc này.
Sau đó, theo quy trình, chúng tôi sẽ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Theo luật sư Diệp Năng Bình, đoàn luật sư Thành phố Hồ.
Thì các cơ quan của Quốc hội cần sớm xác minh thời điểm ông Phạm Phú Quốc nhập quốc tịch Cộng hòa Síp.
Để có các bước xử lý theo quy định.
Nếu ông Quốc nhập quốc tịch trước thời điểm bầu cử Quốc hội khóa 14.
Thì sẽ rơi vào trường hợp không khai báo trung thực trong hồ sơ đại biểu.
Nếu nhập tịch từ thời điểm giữa năm 2018 như ông Quốc trả lời trên báo chí.
Thì vị đại biểu này đã không báo cáo trung thực với Quốc hội về việc này.
Người nước ngoài thì làm sao làm đại biểu ở Việt Nam được?
Làm việc cho dân cho nước.
Mà tâm trí để ở đâu đâu, sao gọi là yêu nước?
Rất khó được chấp nhận.
Một khi ông Phạm Phú Quốc là một người Việt Nam mang quốc tịch Việt Nam là đương nhiên.
Lại mang quốc tịch Cộng hòa Síp là để làm gì?
Nếu báo chí nước ngoài không công bố quốc tịch của ông ta.
Thì liệu có biết không?
Đây là một hành vi cần xử lý nghiêm.
Là đảng viên, bố đi nước ngoài là phải xin phép.
Và phải được bí thư đảng bộ nơi sinh hoạt chấp thuận mới được đi.
Trong khi ông này làm hồ sơ xin nhập quốc.
Tịch nước ngoài là sao?
Chờ đợi câu trả lời.
Với đông đảo cư dân mạng.
Thì vụ việc ông Phạm Phú Quốc có quốc tịch nước ngoài không phải là trường hợp duy nhất.
Bởi trước đó, năm 2016, dư luận cũng ồn ào trước sự việc.
Bà Nguyễn Thị Nguyệt Hường, một nữ doanh nhân khi vừa trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Bị phát hiện có thêm quốc tịch Manta, nhưng không khai báo.
Sau khi xác minh, việc mang hai quốc tịch sai quy định pháp luật.
bà hường đã bị bắt
Hường đã bị bác tư cách đại biểu Quốc hội.
Nhiều cư dân mạng cho rằng những vụ việc như thế này.
Chính là bài học cho công tác quản lý cán bộ nói chung và đại biểu Quốc hội nói riêng.
Cần có sự rà soát các trường hợp có quốc tịch nước ngoài.
Và cần có các biện pháp quản lý chặt chẽ.
Để nếu có một ai đó mua quốc tịch nước ngoài.
Dù Manta, Ship hay bất kể ở đâu thì cũng đừng nói là không biết.
Nhất là đối với một đại biểu Quốc hội.
Vừa là đại diện cho người dân Việt Nam, vừa thuộc cơ quan lập pháp.
Ý kiến quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy tương tác và chia sẻ với chúng tôi.
Trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.